Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố bắt tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba cán bộ Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển, Sở Công nghiệp, Sở Công Thương Lâm Đồng.
Gồm Lê Phước Long, giám đốc, Lê Như Nguyễn Thái Bình, phó giám đốc và Ngô Văn Thành.
Phụ trách phòng hành chính tổng hợp để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2016 đến năm 2019, trung tâm đã ký nhiều hợp đồng.
Thực hiện các gói thầu tư vấn, khảo sát xây dựng, lập báo cáo kinh tế, kỹ thuật xây dựng.
Các công trình phát triển lưới điện trên địa bàn các huyện với số tiền hơn 29,3 tỷ đồng.
Để rút được số tiền do chủ đầu tư thanh toán ra khỏi hệ thống sổ sách kế toán.
Ba giám đốc trung tâm đã chỉ đạo Ngô Văn Thành hợp thức hóa hồ sơ bằng cách ký khống hợp đồng.
Với hai hộ kinh doanh mà không thực hiện công việc.
Hành vi của ba bị can này đã gây thất thoát một phần tiền tranh lệch nguồn thu.
Chi dịch vụ để trích lập và phân phối các quỹ, tổng số tiền gần 2,7 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.